Bếp than tổ ong được ví như một sát thủ thầm lặng đối với môi trường và chính những người xung quanh.
Bởi những loại khí độc phát thải trong quá trình đun nấu.
Chính vì vậy, thời gian qua, Hà Nội đã rất nỗ lực để xóa bỏ bếp than tổ ong.
Dưới hình thức nhiên liệu sinh hoạt này, góp phần cải thiện chất lượng không khí của Hà Nội.
Những hình ảnh này giờ đây đã ít xuất hiện hơn trên phố phường thủ đô.
Bởi người dân đang dần thay thế bếp than tổ ong bằng các loại bếp thân thiện với môi trường hơn.
Như bếp điện, bếp hồng ngoại.
Vì tôi thấy bếp than tổ ong nó không tốt cho sức khỏe. Thế.
Sau đấy thì vì không tốt cho sức khỏe cho nên tôi chuyển sang dùng bằng nồi điện.
Dùng nồi điện này tôi thấy nó an toàn, sạch sẽ và nó rất nhiều tiện lợi ở cái nồi điện này.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, đến tháng 6 năm 2000.
Thành phố đã giảm được hơn 41 bếp than tổ ong trên địa bàn hơn 30 quận huyện.
Tương đương với 160.000 người dân trong các hộ gia đình.
Không còn bị tiếp xúc với những chất ô nhiễm không khí độc hại như CO, SO2, PM 2.
Số bụi mịn PM 2.5 giảm từ hơn 2.300 tấn xuống còn 1.600 tấn.
Co khí độc giảm từ hơn 26 tấn xuống còn 8 tấn.
Lượng khí thải CO2 giảm hơn 382.000 tấn một năm.
Tuy nhiên, để hướng tới mục tiêu xóa bỏ hoàn toàn bếp than tổ ong vào cuối năm nay.
Thì vẫn còn nhiều việc phải làm bởi Hà Nội hiện vẫn còn tồn tại 15.
Bếp. Kết hợp rất nhiều những cái biện pháp, ví dụ như đưa về, tất nhiên là phải đưa về phường xã.
Thì mới có thể kiểm soát được chứ phạt, tức là tuyên truyền rồi.
Và nếu mà gia đình nào mà còn sử dụng thì sẽ xử phạt.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục xây dựng những cái chế tài đặc thù của thành phố.
Theo luật thủ đô thì chúng ta sẽ có đầy đủ một cái bộ công cụ chế tài.
Và chúng ta có sự giám sát đồng hành của cộng đồng địa phương.
Trong việc xác định rõ việc sử dụng bếp than tổ ong là một việc mang đến những cái lợi ích.
Bất cập đến cho sức khỏe, nguy hại đến cho sức khỏe của người dân.
Thì chúng ta có thể thực hiện được triệt để việc này.
Để việc xóa sổ bếp than tổ ong cần có giải pháp thay thế hiệu quả, hợp lý.
Như vậy, người dân mới đồng lòng, quyết liệt cùng chính quyền hướng tới một Hà Nội xanh.